Sau mưa lũ, nguy cơ bùng phát dịch bệnh từ hàng nghìn gia súc gia cầm chết là nỗi lo ngại lớn.
Tại các khu vực có trang trại chăn nuôi và khu dân cư. Do đó, các cấp chính quyền ngành thú y.
Và các chủ trang trại ở tỉnh Quảng Bình đang tích cực triển khai các biện pháp khử trùng.
Để tránh dịch bệnh phát sinh và lây lan sau mưa lũ.
Sau mưa lũ, trang trại của gia đình chị Nguyễn Thị Hồng Phương, xã Đức Ninh.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bị lũ cuốn tan hoang.
Hơn 450 con gà, gần chục con lợn bị chết. Nước lũ cũng đã cuốn trôi hơn 6 tấn cá sắp đến thời kỳ thu hoạch.
Để sớm khôi phục sản xuất sau lũ, gia đình chị đã chủ động vệ sinh chuồng trại, ao hồ để phòng ngừa dịch bệnh lây lan.
Tại Quảng Bình, mưa lũ đã làm hơn 220 con trâu bò, hơn 9.000 con lợn, hơn 750.000 con gia cầm chết.
Các xác chết gia súc gia cầm trôi nổi khắp các kênh mương, dễ phát sinh các dịch bệnh.
Để chủ động phòng ngừa các loại dịch bệnh, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Bình.
Đang tích cực triển khai các biện pháp tiêu độc khử trùng tại các trang trại.
khu dân cư nhằm hạn chế dịch bệnh xảy ra. Ban tỉnh đã yêu cầu là xuất là 5.000 lít hóa chất để phục vụ tiêm phòng. Thứ hai, phục vụ cái vệ sinh tiêu độc sát trùng và 100.000 liều vaccine dịch tả lợn để tập trung tiêm phòng bổ sung toàn bộ đàn trâu, đàn lợn. Và chúng tôi là cùng với là chính quyền địa phương phải tập trung đi về từng hộ dân để mà vệ sinh tiêu độc, xử lý cái vệ sinh tiêu độc. Một là xử lý cái vệ sinh tiêu độc trong cái vấn đề chôn hủy.
Và xử lý vệ sinh chuồng chuồng trại giúp cho bà con. Việc bảo đảm vệ sinh phòng dịch, kịp thời triển khai công tác phun thuốc tiêu độc khử trùng chuồng trại là rất cần thiết.
Bên cạnh đó, bà con nông dân cũng nên chủ động tiêm phòng cho đàn vật nuôi định kỳ đầy đủ.
Bổ sung chất dinh dưỡng như khoáng chất tinh bột để tăng sức đề kháng.
Bảo đảm an toàn hiệu quả cho đàn vật nuôi của mình.